Thưa quý vị, vào ngày hôm nay thì hơn 1 triệu thí sinh trên toàn quốc sẽ chính thức bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Đây là năm thứ hai kỳ thi được tổ chức trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 lan rộng tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục Đào tạo, tính đến thời điểm này đã có hơn 50 tỉnh, thành phố trong cả nước có trường hợp nhiễm bệnh.
Trong đó một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Giang, Đồng Nai, Bình Dương, Phú Yên có số lượng ca nhiễm khá lớn.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 cho biết.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19, các địa phương đều đã bố trí điểm thi dự phòng và các phòng thi dự phòng ở mỗi điểm thi để sử dụng khi cần thiết.
Đồng thời bố trí tối thiểu 2 cán bộ y tế ở mỗi điểm thi và huy động lực lượng làm công tác ứng trực để xử lý các tình huống đột xuất.
Đặc biệt năm nay thì rất nhiều tỉnh, thành phố cũng đã tổ chức xét nghiệm Covid-19 cho toàn bộ thí sinh, cán bộ, giáo viên làm thi.
Một số địa phương còn ưu tiên tiêm vaccine cho những đối tượng này.
Nhiều giải pháp về phân luồng, phân tuyến nhằm siết chặt an toàn trường thi cũng đã được các địa phương chuẩn bị để thực hiện trong những ngày tổ chức kỳ thi.
Chính vì vậy, dù dịch bệnh diễn biến phức tạp, song các em học sinh và những cán bộ làm thi hoàn toàn có thể yên tâm để bước vào kỳ thi quan trọng này.